Vong, riêng Thanh bị công an xã Tường Lộc, huyện Tam Bình bắt giữ ngay sau đó. Tại cơ quan công an, Thanh đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Vận chuyển thuê 21 bánh heroin với giá 60 triệu đồng, Sùng A Lù trú tại bản Hô Bon, xã Phúc Hoa, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Vào ngày 9 tháng 2 tại km 79 200 quốc lộ 4D, bản Chu Va 12, xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, gần với khu vực cầu Kính.
Ban chuyên án đã bắt quả tang Sùng A Lù cùng 21 bánh heroin, một xe máy và một số tài liệu có liên quan.
Sùng A Lù khai nhận 2 tuần trước đã nhận 21 bánh heroin.
Tại nhà một người đàn ông dân tộc Mông để vận chuyển thuê đến khu vực cầu Kính, xã Sơn Bình, giao hàng với giá 60 triệu đồng.
Lù mang số ma túy trên đến địa điểm giao hàng thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Bến Tre đã bất ngờ ập vào khu đất vườn.
Ở ấp Thanh Sơn 2, xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre, phát hiện hàng chục đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Lực lượng công an, các con bạc liền bỏ chạy, tuy nhiên 16 đối tượng có cả nam lẫn nữ đã bị công an khống chế, bắt giữ, lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường và trên người các con bạc tạm giữ 12 con gà, 16 điện thoại di động, 10 bộ cựa sắt, 29 xe mô tô, trên 115 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.